Tại trụ sở báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã có buổi tiếp xã giao Văn phòng Thường trú Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc tại Việt Nam nhân dịp văn phòng này mới đi vào hoạt động.
Tại buổi tiếp, đồng chí Ngụy Vi, trưởng ban tiếng Việt, kiêm trưởng đại diện Văn phòng Thường trú Đài Phát thanh Quốc tế Trung Quốc tại Việt Nam, CRI khẳng định, việc thành lập và đi vào hoạt động của văn phòng thể hiện sự coi trọng của chính phủ Trung Quốc trong mối quan hệ giữa hai nước.
Trong thời gian tới, CRI mong muốn phối hợp với báo Nhân dân và các báo chí khác để đưa tin bài cập nhật về tình hình tại Việt Nam.
Đồng chí Tổng biên tập báo Nhân dân Thuận Hữu nhấn mạnh, báo Nhân dân cùng với các ấn phẩm của mình sẽ phối hợp để CRI thực hiện tốt nhất việc đưa tin bài về Việt Nam đến người dân Trung Quốc.